Trước tình hình nhập cảnh trái phép diễn biến phức tạp, Bộ Công an vừa có công điện yêu cầu các địa phương.
Tăng cường cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm, ngăn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Và đưa người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Hàng loạt vụ xuất nhập cảnh trái phép và các đối tượng liên quan đã bị các địa phương khởi tố.
Bộ Công an chỉ đạo các cục nghiệp vụ tăng cường nắm tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng, tăng cường kiểm tra, kiểm soát các cửa khẩu.
Đường mòn, lối mở trên tuyến biên giới, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Đồng thời xử lý nghiêm minh để gian đe.
Từ ngày 1 tháng 5 đến nay, lực lượng công an đã phát hiện đưa hàng nghìn người nhập cảnh.
Kể cả nhập cảnh trái phép vào các khu vực cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Hàng chục vụ án và hàng chục bị can cũng đã bị các địa phương như Lạng Sơn, Nghệ An, Quảng Ninh và Đà Nẵng.
Khởi tố về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.